Xuất sắc trong lĩnh vực khoa học xã hội, có tài năng bẩm sinh rất đặc biệt. Chúng tôi không có gì phải nghi ngờ rằng trong cuốn.
tạp chí dành cho các em nhỏ có tên tuổi vàng do ông sáng lập và tình cảm yêu mến của ông đối với người dân an nam
Ông đã cùng các sinh viên yêu cầu được vũ trang để chống lại chế độ độc tài với khẩu hiệu. Estudiant.
Chúng ta hãy đoàn kết lại.
Chúng đã phản bội lại nhân dân.
Chúng ta hãy tập hợp lại thành một đội quân và chiến đấu. Tinggal
Đối với Fidel, Tổ quốc là trên hết. Autocumplimiento.
Mặt trời chói sáng.
Với sự chủ quyền.
Với ngọn cờ Cuba dương cao.
Y llamando sobre todo al estudio. Và ngọn cờ của Hiệp hội Sinh viên.
Ông là tấm gương cho tất cả mọi người sinh viên.
Como eso pide precisamente. Cũng như các giáo sư.
Đó là một Fidel mà tôi còn nhớ mãi. Ideológica revolucionaria.
Không bao giờ tự đề cao mình.
Tránh xa những sự tự mãn.
Đã từng đọc và biết nhiều những tác phẩm nổi tiếng.
Của José Ingeniero.
Ông đã đọc những tác phẩm tuyệt vời.
Của những nhà thơ.
Những tác phẩm lớn.
Của các tác gia Cuba.
Es el Fidel que también le
cổng hợp được hazir
chúng ta sẵn sàng
Và tôn trọng lẫn nhau.
Cũng như ngày nay.
Người ta yêu cầu các sinh viên.
Phải có kiến thức khoa học.
Tư tưởng cách mạng.
Es el Fidel que hay un Và phẩm chất chính trị.
Cuộc đời Fidel.
Là một cuốn album sống động. Está
Đó là đường đến.
Những chân trời mới.
Tớ vừa mới đọc phần tóm tắt tiểu sử.
Của bạn viết về đồng chí Fidel.
Chúng ta đang làm tốt.
Tớ vừa đi thăm bảo tàng Hồ Chí Minh và tớ gửi bạn tệp đính kèm, trong đó có các chi tiết và các bức ảnh mà tớ nghĩ là sẽ có ích cho bạn để thiết lập mối liên hệ và sự trùng hợp làm sáng tỏ những ý kiến của chúng ta về tình cảm giữa hai vị lãnh tụ vĩ đại, dù xa cách về mặt địa lý nhưng gần nhau về tư tưởng.
Ngày 10 tháng 3 năm 1952 là một ngày đen tối nữa trong cuộc đời của những người dân Cuba. Lần thứ hai trong lịch sử, Fulgencio Batista dùng vũ lực lên nắm chính quyền với sự ủng hộ của các bè đảng thối nát và kiểm soát các lực lượng vũ trang.
1911 chính là Nguyễn Tất Thành đã ra đi để tìm đường cứu nước ở cảng Nhà Rồng.
Thế và trong cái quá trình ra đi tìm đường cứu nước với cái lao động.
Phổ thông vất vả để mà tiếp tục cái cuộc hành trình của mình trên con đường tìm đường, thì Nguyễn Ái Quốc đã đi nhiều nước ở châu Á, châu Phi, châu Mỹ Latin.
Và Nguyễn Ái Quốc đi những nơi này thì Nguyễn Ái Quốc bắt đầu thấy rằng thì các cái dân tộc bị thuộc địa, những dân tộc bị thực dân phong kiến áp bức, ở sống dưới chế độ độc tài thì có cái nỗi đau khổ như nhau.
Tức là nảy sinh ra một cái tư tưởng quốc tế của Nguyễn Ái Quốc.
trong cái quá trình
Quá trình đi tìm hiểu các nước bạn Á Phi, Mỹ Latin.
Và đến mà Nguyễn Ái Quốc đi đến những cái nước tư bản phát triển.
Nơi sinh ra cái tuyên ngôn độc lập tự do như ở Mỹ.
Nơi sinh ra cái tuyên ngôn nhân quyền, dân chủ bác ái như ở Pháp của 1789.
Và ở Anh, tức là bác đến trung tâm của những các nước phát triển.
Nơi sinh ra những cái lý tưởng mà bác đã từng biết thời kỳ ở trong nước.
Thế nhưng mà đến nơi thì bác lại nhận thấy.
Một là trong cái xã hội này thì không hề có cái tự do bình đẳng bác ái.
Nhưng mà những nhà cách mạng tư sản nêu lên của đầu thế kỷ thứ 18.
Và bác lại thấy rằng.
Ở cái đất nước này.
Có hai loại người.
Một cái loại người thì sống phè phỡn, sung sướng.
Và một loại người thì chịu đau khổ bóc lột.
Và đây là cái nảy sinh.
Cái tư tưởng.
Cái tính giai cấp.
Cái hiểu biết về.

Tức là cái sự phát triển về giai cấp của Bác.
Và trong cái quá trình hiểu biết ấy đến năm
Thì bác mới đọc được cái luận cương về thuộc địa của Lenin.
Và bác phải hiểu rằng.
À, đây chính là cái con đường.
Mà có thể giải phóng dân tộc mình là cái con đường.
Đây là cái con đường.
Phải đi vào cái chủ nghĩa cộng sản này.
Và tại Đại hội Tours lần thứ 18.
Chính Hồ Chí Minh.
Chính Nguyễn Ái Quốc lúc bây giờ.
Một trong những người sáng lập Đảng Cộng sản Pháp đầu tiên.
Và cũng là người Việt Nam Cộng sản đầu tiên.
Fidel và một nhóm thanh niên cách mạng tấn công trại lính Moncada.
nhằm mục đích chiếm vũ khí.
Và tiến lên vùng núi.
56 năm trước.
Nơi đây là nơi họp mặt.
Và sau đó.
Xuất phát đi tấn công trại lính Moncada.
Của những người chiến sĩ Moncada.
Tại căn phòng nhỏ này.
Vào rạng sáng ngày 26 tháng 7 năm 1953.
Đã tập trung 129 thanh niên.
Cùng với tư lệnh Fidel.
Fidel nói về mục đích của hành động vũ trang.
Và sau đó.
Họ đã xuất phát vào lúc 4 giờ 45 phút.
Trên 16 chiếc xe ô tô.
Tiến về thành phố Santiago de Cuba.
Để tấn công trại lính Moncada.
Đây là danh sách của 129 thanh niên.
Đã có mặt ngày 26 tháng 7.
Những người có đánh dấu đỏ.
Đã bị giết hại bởi lính của Batista.
Tổng cộng là 44 người. Hilo de puntos negros.
Những người có đánh dấu đen.
Đã hy sinh trong cuộc tấn công.
Gồm 6 người.
Hai người phụ nữ duy nhất.
Từng tham gia vào cuộc tấn công Moncada.
Chúng ta nhớ lại rằng.
Người em trai của bà Aide.
Người ta giấu vũ khí ở dưới giếng này.
Sau đó đẩy chiếc thùng này lên trên.
Đổ đất vào.
Và trồng cây.
Để che mắt kẻ thù.
Đây là những bộ đồng phục.
Golpes que no utilizaron Do quân lính của Batista.
Đã mặc và.
Cho những chiến sĩ đã bị giết hại.
Sau khi bị bắt.
Chúng nói rằng.
Họ đã chết.
Trong khi bắn nhau.
Những bộ quần áo này.
Nhưng không hề có vết đạn.
Đây là bài nói của Fidel.
Với 129 chiến sĩ Moncada.
Vào rạng sáng ngày 26 tháng 7.
Ông đã nói.
Các đồng chí.
Chúng ta có thể chiến thắng hoặc thất bại.

Nhưng chúng ta hãy nhớ rằng.
Phong trào của chúng ta sẽ chiến thắng.
Nếu như chúng ta chiến thắng hôm nay.
Thì điều mơ ước của Jose Marti.
Sẽ sớm thành hiện thực.
Nếu thất bại.
Việc làm của chúng ta.
Sẽ là một tấm gương cho nhân dân Cuba.
Dương cao ngọn cờ và tiến lên phía trước.
Nhân dân ủng hộ chúng ta.
Thế hệ thanh niên của José Martí.
Của những năm 1868, 1895.
Chúng ta sẽ hét vang.
Tự do hay là chết.
Cuộc tấn công thất bại.
Chỉ có 34 thanh niên quay trở lại nơi này cùng Fidel.
sáng ngày một tháng tám một nghìn chín trăm năm mươi ba
Tại một trang trại cách đây khoảng 5 cây số.
Fidel đã bị bắt cùng với hai chiến sĩ khác.
Ai đã bắt giữ họ?
Cũng chính ông này.
Là người đã cứu sống họ.
Ông đã 4 lần cứu sống Fidel trong ngày.
Lần đầu khi bắt được ba người.
Những người lính đi cùng đã muốn bắn chết họ.
Nhưng chính Pedro đã ngăn họ lại và nói.
Không thể giết chết những tư tưởng phải chiến đấu.
Đó là lần đầu tiên ông cứu Fidel.
Sau đó, trên đường dẫn giải.
Fidel nói với viên sĩ quan.
Pedro đã làm hiệu cho Fidel im lặng và nói.
Không được nói cho ai điều đó.

Bởi vì.

bởi vì họ sẽ giết ông đó
Đó là lần thứ hai Fidel được cứu sống.

lần thứ ba khi họ nghỉ tại một ngôi nhà
Khi họ nghỉ tại một ngôi nhà.
Thì gặp thiếu tá Perez Chomon.
Một sĩ quan của Bộ Tư lệnh quân Batista.
Ông ta định bắt Fidel và hai.

Để giải đi thủ tiêu.
Nhưng sĩ quan Pedro cương quyết nói rằng.
Nhiệm vụ của ông là đưa những tù binh về thành phố San.